Công an tỉnh Sơn La vừa ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự về tội nhận hối lộ, đưa hối lộ đối với vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Theo đó, cơ quan điều tra quyết định khởi tố bổ sung đối với Lò Văn Huynh, nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý giáo dục Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối với Lò Thị Trường, sinh năm 1976, trú tại.
cùng với đó công an tỉnh sơn la cũng đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với trần xuân yến nguyên phó giám đốc sở giáo dục và đào tạo sơn la
theo đó cơ quan điều tra quyết định khởi tố bổ sung đối với lò văn huynh nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý giáo dục sở giáo dục và đào tạo tỉnh sơn la khởi tố bị can ra lệnh bắt tạm giam đối với trần xuân yến nguyên phó giám đốc sở giáo dục và đào tạo tỉnh sơn la